Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh vừa tiến hành trao trả 5 đối tượng người Trung Quốc có dấu hiệu sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật đối với công dân Trung Quốc và bàn giao tang vật có liên quan cho ty công an khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế Trà Lĩnh.
Ngày 15 tháng 3, Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tiến hành kiểm tra và phát hiện 5 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc đang có dấu hiệu hoạt động vi phạm pháp luật về an ninh mạng tại một nhà trọ trên địa bàn.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông Trung Quốc thuê đến Việt Nam sử dụng máy vi tính để gửi thư điện tử cho các tài khoản mạng xã hội QQ, mạng xã hội của Trung Quốc nhằm đánh cắp thông tin đăng nhập các tài khoản của người Trung Quốc để chiếm tài khoản. Đây là cái gì anh? Cá độ á?
Quá trình khám xét, Công an tỉnh Cao Bằng thu giữ gần 8.000 tập tin có chứa mã độc, ước tính các đối tượng có khoảng 2 triệu thông tin về địa chỉ tài khoản mạng xã hội QQ được chia thành các nhóm theo các địa phương ở Trung Quốc, đặc biệt là ứng dụng tạo hóa đơn điện tử giả, mẫu con dấu, kịch bản đối đáp được soạn sẵn để sử dụng vào các tình huống cụ thể phục vụ cho việc lừa đảo.